Thôn, liên xã bị sạt lở, ách tắc, một cầu gỗ bị cuốn trôi, một ô tô tải rơi xuống vực. Tại Lào Cai, mưa lũ làm quốc lộ 4D xuất hiện hai điểm sạt lở với khối lượng 5.000 mét khối, 4 tuyến với 21 điểm giao thông liên thôn bị sạt lở với khối lượng 12.000 mét khối, 5 cống thoát nước bị hỏng.
Tại Sơn La, do mưa lớn cục bộ xảy ra từ ngày 7 đến ngày 8 tháng 7 năm 2017 đã gây ra sạt lở ta luy dương với khối lượng đất đá khoảng 2.000 mét khối, vùi lấp 70 mét đường quốc lộ 279D, gây ách tắc giao thông.
Tại Lai Châu, ngày 10 tháng 7, tại km 87, quốc lộ 4D, trên đèo Hoàng Liên Sơn thuộc xã Sơn Bình, huyện Tam Đường, xảy ra sạt lở lớn gây chia cắt giao thông giữa hai tỉnh Lai Châu và Lào Cai.
Tại Bắc Cạn, ngày 10 tháng 7, lượng bùn đất rất lớn từ trên sườn núi sạt xuống quốc lộ 3, đoạn qua đèo Giàng, thuộc xã Phương Linh, huyện Bạch Thông, gây ách tắc nhiều đoạn tỉnh lộ.
Đường giao thông liên xã thôn sạt lở ta luy dương với khối lượng khoảng 5.200 mét khối.
Tại tỉnh Thái Nguyên, mưa lớn trong hai ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 7 đã gây lũ cục bộ khiến 4 người trong một gia đình chết khi đi ô tô qua cầu tràn qua suối ở xã Linh Thông, huyện Định Hóa.
Nhiều tuyến đường giao thông bị ngập, sạt lở gây ách tắc giao thông.
Ủy ban nhân dân huyện Lương Sơn, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai huyện Lương Sơn thì cũng đã chỉ đạo rất là sát sao cho các địa phương, đặc biệt là các xã Lương Sơn, cắt cử các lực lượng dân quân và công an túc trực 24/24 và có lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã để trực và chỉ huy các tình huống và trong công tác là xử lý các tình huống có thể xảy ra đối với các cái điểm sạt lở.
Thông như quốc lộ 12B, quốc lộ 45 qua Ninh Bình, quốc lộ 47, quốc lộ 217 qua Thanh Hóa gây sạt lở ta luy và hư hỏng mặt đường.
Quốc lộ 1 qua Nghệ An bị nước ngập và gây ách tắc giao thông cục bộ.
Đặc biệt là quốc lộ 1, đoạn tránh thành phố Vinh bị sập cổng chào của huyện Hưng Nguyên tại km 23+650 tuyến tránh thành phố Vinh.
Quốc lộ 16, quốc lộ 46, quốc lộ 48, quốc lộ 48E, quốc lộ 48D bị sạt lở ta luy và nước ngập tràn nhiều vị trí.
Quốc lộ 9C qua Quảng Bình, quốc lộ 8C qua Hà Tĩnh có đoạn bị sạt ta luy dương.
Nước tràn địa bàn tỉnh Hòa Bình, Sơn La, Thái Nguyên, Bắc Cạn, Cao Bằng tiếp tục có mưa nhưng chỉ có các điểm sạt lở ta luy dương, sụt ta luy âm nhỏ lẻ.
Trước tình hình này thì tỉnh.
Đã phân công, đã chỉ đạo các địa phương, các công ty quản lý là phân công cán bộ đến từng công trình hồ đập và kiên quyết chỉ đạo theo các cái giải pháp đã được phê duyệt trong phương án phòng chống bão lụt.
Hiện nay thì chúng tôi quan ngại nhất đó là 8 công trình hiện nay đang ở bước thi công.
Đây là một cái trận mưa lũ nó rất đột xuất và rất ít xảy ra ở thời điểm này, đang là thời điểm cao điểm của thi công công trình.
Cho nên là.
Tỉnh đã chỉ đạo các cái ban quản lý dự án, các địa phương là phải ứng trực 24 trên 24 giờ. Tổng kinh phí ước tính để khắc phục thiệt hại bước 1 trên hệ thống quốc lộ là 30 tỷ đồng.
Hệ thống đường địa phương qua địa bàn tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An cũng bị hư hỏng.
Tổng kinh phí ước tính để khắc phục thiệt hại bước 1 trên hệ thống đường địa phương là 25 tỷ đồng.
Báo trước nhiều rồi nhưng vì do một phần do dân mình là chủ quan.
Nó giật cấp 9, cấp 10 thì cũng tương đối mạnh.
Chủ quan quá, đã lâu nó không có cơn bão nào lớn cả, bây giờ nó mới vào.
Cho nên là nó tàn phá lớn quá.
Hiện tại là bây giờ cây với đường điện là cây thì đang còn sập ở trên nhà và có nguy cơ là nhà sập.
Mong muốn là các hộ dân ở khu vực này là nhờ các cơ quan chức năng đến giải tỏa để cái nhà được là đỡ.
Còn hết sức lo lắng là sợ nhà sập.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã chỉ đạo các sở giao thông vận tải, các cục quản lý đường bộ và các đơn vị thực hiện công tác.
Bảo dưỡng đường bộ, tổ chức trực gác 24 trên 24 giờ tại những vị trí nguy hiểm, bố trí hệ thống an toàn giao thông tại hai đầu đoạn bị ngập.
Đồng thời làm việc với các lực lượng chức năng của địa phương để tổ chức điều tiết bảo đảm giao thông, tập trung lực lượng vệ sinh mặt đường các đoạn đường bị ngập.
Kiểm tra hệ thống an toàn giao thông, sửa chữa các vị trí hư hỏng mặt đường và bị sụt lở ta luy âm để thông xe.
Hiện nay, Tổng cục Đường bộ Việt Nam tiếp tục cập nhật và báo cáo thiệt hại do bão số 2 gây ra. Để làm rõ hơn về công tác phòng chống lụt bão của.
Ngành giao thông vận tải góp phần bảo vệ những tuyến đường và bảo đảm giao thông an toàn thông suốt. Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Hồng Trường, Thứ trưởng Bộ Giao.
tổng cục đường bộ việt nam tiếp tục cập nhật và báo cáo thiệt hại do bão số hai gây ra
ngày giao thông vận tải đã có sự chuẩn bị như thế nào
tổng cục đường bộ việt nam tiếp tục cập nhật và báo cáo thiệt hại do bão số hai gây ra
ngày giao thông vận tải đã có sự chuẩn bị như thế nào
tổng cục đường bộ việt nam tiếp tục cập nhật và báo cáo thiệt hại do bão số hai gây ra
ngày giao thông vận tải đã có sự chuẩn bị như thế nào
tổng cục đường bộ việt nam tiếp tục cập nhật và báo cáo thiệt hại do bão số hai gây ra

Tăng cường với các cái địa phương để mà túc trực 24/24 để mà có thể là nhận biết cũng như là kịp thời ứng cứu, giải quyết những vấn đề có thể xảy ra trong mùa bão. Cái thứ hai là tăng cường thêm về cái bốn tại chỗ. Qua cái đợt vừa rồi thì chúng tôi cũng đã rút ra được nhiều.
mọi thông tin quý vị quan tâm xin gửi về địa chỉ
chuyên mục giao thông kết nối phòng kinh tế trung tâm truyền hình nhân dân

Nhưng mà do cái tính bất cẩn của người dân thì cho nên trong cái đợt lũ vừa rồi thì cũng có rất nhiều xe và người bị cuốn theo lũ. Thì để mà giải quyết vấn đề này thì chúng tôi cũng đã phối hợp.

xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau